Vào lúc 20 h 30 phút ngày 13 tháng 12, tàu SIR 412 thuộc Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2.
Đưa 7 thuyền viên trên tàu QB 92869 TS bị chìm trên vùng biển quần đảo Hoàng Sa về Đà Nẵng an toàn.
Trước đó hồi 8 giờ ngày 13 tháng 12, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2.
Đóng tại Đà Nẵng nhận được thông tin tàu QB 92869 TS do ông Nguyễn Văn Thân trú tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình làm chủ.
Khi đang hành nghề ở vùng biển phía tây quần đảo Hoàng Sa, cách Đà Nẵng gần 100 hải lý.
Thì tàu bất ngờ bị phá nước và chìm dần. Sau nhiều giờ nỗ lực khắc phục nhưng không thành công.
Tàu yêu cầu cứu nạn khẩn cấp trước tình huống nguy cấp đến tính mạng của 7 thuyền viên.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã khẩn trương điều tàu SAR 412 tại Đà Nẵng đi cứu nạn.
Đến 14 giờ cùng ngày, tàu SAR 412 tiếp cận vị trí tàu bị chìm sau khi triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Tàu SAR 412 đã tìm thấy 7 thuyền viên cách vị trí tàu chìm 3 hải lý.
Sau khi chuyển toàn bộ các nạn nhân lên tàu SAR 412, các nhân viên cứu nạn đã tiến hành chăm sóc y tế.
Động viên tinh thần, đồng thời chuyển hướng hành trình đưa các nạn nhân về đất liền.
Đến tối ngày 13 tháng 12, tàu SAR 412 đã đưa các nạn nhân về Đà Nẵng an toàn.